các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thái bình thường mới thì việc di chuyển giữa các tỉnh thành cần có những điều kiện gì và cần cung cấp những giấy tờ nào đang là điều khiến cho nhiều người quan tâm. Bởi thực tế.
Thì người dân vẫn đang gặp khó với những hướng dẫn quy định ra vào tại mỗi địa phương. Nhìn nhận về vấn đề này, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi trực tiếp cùng với chuyên gia trong chương.
Quyết sách hợp thời điểm, Covid biến đổi và chúng ta cũng nên thay đổi để thích ứng.
Rất ủng hộ sự linh hoạt này.
Hoàn toàn ủng hộ cách làm của Thủ tướng.
Phải thích ứng trong tình hình mới thì mới phát triển được.
Hầu hết cư dân mạng đều hoàn toàn đồng tình với quyết định chuyển trạng thái từ mục tiêu không có Covid sang thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Các ý kiến đồng tình cho rằng sau gần 2 năm chống dịch, chúng ta đã hiểu hơn về virus.
Cùng với đó, tình hình dịch bệnh đang tiếp tục được kiểm soát.
Nên việc có biện pháp, bước đi để thích ứng an toàn, linh hoạt là phù hợp với điều kiện thực tế.
Từng bước trở lại cuộc sống bình thường mới.
Mở cửa, phát triển kinh tế, đảm bảo an sinh xã hội.
Rất mong nhà nước đẩy nhanh sự linh hoạt để thích ứng nhưng vẫn an toàn cho nhân dân được lao động, cải thiện cuộc sống, xây dựng đất nước.
Mong sớm tiêm phủ toàn dân để trở lại trạng thái bình thường mới.
Những khu vực bao phủ người dân trích vaccine rồi thì nên thích ứng sống chung với dịch.
Để từng bước nới lỏng giãn cách để làm kinh tế.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng cho rằng thích ứng an toàn nhưng tuyệt đối không nên chủ quan, lơ là, mất cảnh giác.
Đồng thời cũng tránh tâm lý khi có dịch lại hoảng hốt, thực hiện các biện pháp cực đoan.
Hiện Bộ Y tế đang xây dựng dự thảo hướng dẫn thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Việc này đang nhận được sự quan tâm của cộng đồng doanh nghiệp cũng như đông đảo dư luận.
Nhiều cư dân mạng theo dõi thông tin cũng đã đưa ra các ý kiến góp ý.
Trong đó có nhiều ý kiến cho rằng việc tổ chức thực hiện cần linh hoạt, phù hợp với từng địa bàn, từng địa phương.
Cần lưu ý chống dịch với phát triển sản xuất là hai mục tiêu có tầm quan trọng như nhau.
Cần lưu ý có quy định rõ ràng về quản lý và giám sát F tại nhà.
Hiện nay, việc quản lý F tại các địa phương còn lỏng lẻo, dễ có nguy cơ lây lan.
Chỉ khi nào đạt được tiêu chí cơ bản là mỗi người dân đều phải được xét nghiệm và được tiêm vaccine.
Thì lúc đó mới mở cửa.
Lại được một cách an toàn.
Như vậy, vùng nào, tỉnh nào đạt được tiêu chí này thì cho mở ngay trong phạm vi tỉnh đó.
Và trong tỉnh đó, nhà máy, cơ quan tổ chức nào đáp ứng tiêu chí trên.
Thì cũng được phép trở lại hoạt động trong bình thường mới và phải tuân thủ 5K.
Cứ như vậy mà mở rộng ra, các F0 phát hiện được thì phân loại, tùy điều kiện mà điều trị tại nhà hay tập trung.
Không nên cứng nhắc trong quy định vì môi trường áp dụng thay đổi liên tục.
Nhất là giữa các địa phương không giống nhau.
Nên cho các địa phương tự chủ các biện pháp của mình trên nguyên tắc chung.
Ý thức của mỗi người dân về phòng chống dịch là hết sức quan trọng.
Dù thực hiện chiến lược nào, đây cũng là yếu tố hàng đầu.
Điều này cũng luôn được cộng đồng mạng nhắc nhở, nhấn mạnh.
Do đó, bên cạnh việc tăng cường tuyên truyền, vận động để nâng cao ý thức người dân thực hiện.
Chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Cư dân mạng cũng kêu gọi tinh thần tự giác, chủ động của mỗi thành viên xã hội.
Tình hình là xác định sống chung với Covid.
Cho nên việc mỗi người cần phải làm đó là chấp hành tốt 5K và các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Chung sống an toàn, có kiểm soát đồng bộ.
Từng cá nhân, từng gia đình luôn luôn tự bảo vệ và nâng cao sức khỏe.
Cố lên Việt Nam ơi.
Mọi người cần phải có ý thức nhiều hơn để sớm ổn định trở lại.
Để chiến thắng được Covid vẫn còn cần một chặng đường dài và nhiều vất vả.
Mong Việt Nam luôn vững niềm tin.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của người dân.
Tích cực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch vừa là quyền lợi, vừa là nghĩa vụ, vừa là trách nhiệm của mỗi người dân.
Cư dân mạng cũng mong mỏi các biện pháp, kế hoạch thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Sẽ sớm được triển khai thực hiện để vừa phòng chống dịch có hiệu quả, vừa khôi phục và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Hãy tiếp tục tương tác cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân và cùng phát huy tinh thần chung tay thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch, từng bước thích ứng an toàn.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Chốt kiểm soát trên cả đường bộ lẫn đường thủy. Với hệ thống kênh rạch, sông ngòi chằng chịt, nhiều cửa ngõ giao thông bằng phương tiện thủy với các tỉnh lân cận, việc thành lập các chốt kiểm soát trên sông góp phần tăng cường thêm hiệu quả quản lý, kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19 ở địa phương.
Đáng chú ý, Cà Mau là một trong những tỉnh tại khu vực phía Nam có triển khai kiểm tra y tế tại chỗ cho các phương tiện thủy.
Đây được coi là điều kiện thuận lợi, gỡ khó cho việc lưu thông hàng hóa luồng xanh vận tải thủy.
Việc kiểm soát phương tiện thủy đang được các lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau triển khai như thế nào?
Là nội dung được đề cập trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Đây là một trong những chốt có lưu lượng lớn phương tiện vận tải ra vào tỉnh hàng ngày.
Mỗi phương tiện vận tải thủy qua đây đều phải thực hiện các bước kiểm tra gồm phương án vận chuyển.
Giấy xét nghiệm y tế còn hiệu lực, cam kết thực hiện đúng phương án về việc lên xuống hàng hóa.
Cũng như không tiếp xúc với người trên bờ.
Dù mất thêm thời gian để trình báo các thủ tục.
Tuy nhiên, các thuyền viên đều cảm thấy an tâm và chấp hành nghiêm với các biện pháp phòng chống dịch.
Khi lưu thông qua địa bàn tỉnh Cà Mau.
Liên quan đến việc kiểm tra phương tiện vận tải trong thời gian giãn cách xã hội.
Thuyền viên, người lái phương tiện thủy chỉ được ở trên phương tiện.
Và khi khai báo giấy tờ tại các chốt.
Chỉ cử một người lên làm thủ tục và phải tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế về phòng chống dịch.
Điều này là một trong những giải pháp giúp tạo điều kiện thuận lợi, giảm thiểu chi phí đối với mỗi người dân.
Trong cái thời buổi dịch như này, đặt cái chốt gì là cũng bảo đảm cho sức khỏe của người dân.
Cái này là điều em đáng là hoan nghênh.
Đặc biệt là ở đây em thấy tiện nhất là có cái test tại chỗ.
Thì nó thuận tiện cho phương tiện.
Giải quyết nhanh được cái vấn đề hàng hóa của em.
Từ khi dịch bệnh bùng phát, Công an tỉnh Cà Mau đã thành lập các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tuyến đường thủy, cửa ngõ của tỉnh.
Đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh đã thành lập được 4 chốt đặt ở những tuyến sông trọng điểm.
Ngoài ra, tại các tuyến kênh giáp danh với các tỉnh Kiên Giang và Bạc Liêu.
Đều có các chốt kiểm soát chặt chẽ đối với phương tiện và người vào địa bàn tỉnh Cà Mau.
Hàng ngày có trên 250 lượt phương tiện.
Chủ yếu là xà lan, tàu, ghe ra vào địa bàn tỉnh để vận chuyển hàng hóa.
Khi phát hiện phương tiện vào địa bàn tỉnh Cà Mau.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông thủy sẽ ra tín hiệu dừng phương tiện.
Sau đó hướng dẫn phương tiện neo đậu an toàn.
Cùng với lực lượng thanh tra giao thông và y tế trực tiếp lên phương tiện kiểm tra người.
Và giấy tờ của phương tiện.
Cũng như những chốt kiểm soát phòng chống dịch trên bộ.
Bốn chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên tuyến đường thủy.
Đều được trang bị dụng cụ xét nghiệm y tế để đảm bảo xét nghiệm ngay.
Đối với người và phương tiện có dấu hiệu mắc covid mười chín.
Đồng thời, tại các chốt được bố trí các cano hoặc các phương tiện vỏ máy.
Đảm bảo quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm soát các phương tiện đường thủy.
Cũng như giúp đỡ các thuyền viên trình thủ tục ra vào chốt.
Vấn đề không chấp hành thực hiện theo những cam kết và phương án như trên.
Thì chúng tôi cũng kiên quyết không cho phương tiện.
Vào bến, vào tỉnh Cà Mau cũng như là không cho phương tiện ra khỏi tỉnh.
Và xử lý nghiêm những trường hợp không chấp hành theo vấn đề phòng chống dịch.
Xử lý theo Nghị định 117 của Chính phủ trong lĩnh vực y tế.
Việc triển khai kịp thời các chốt kiểm soát trên tuyến đường thủy nội địa.
Góp phần quan trọng trong việc kiểm soát, phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó, những chốt kiểm soát như thế này cũng đang góp phần đảm bảo.
Lưu thông vận chuyển hàng hóa giữa các địa phương.
Nhất là trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Thực hiện phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, từ tháng 8, Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị các địa phương.
Triển khai thực hiện về phòng chống dịch đối với người về từ khu vực có dịch covid mười chín.
Được phân loại cụ thể thành một số trường hợp.
Như là trường hợp người đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà và nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Những người chưa tiêm hoặc là chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì cách ly y tế 14 ngày, hay trường hợp từ các tỉnh thành phố, địa bàn khác đi qua khu vực có dịch.
Nhưng không dừng đỗ thì không phải cách ly y tế.
Cùng với đó là một số trường hợp khác, đó là biện pháp cách ly và xét nghiệm.
Theo yêu cầu của Bộ Y tế.
Thế nhưng đi kèm với đó là những giấy tờ.
Điều kiện người dân được phép đi lại giữa các tỉnh thành phố.
Lại do mỗi Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố quy định.
Chính điều này đang gây ra những khó khăn, vướng mắc nhất định đối với người dân.
Khi mà mỗi tỉnh thành phố lại có những quy định khác nhau.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh như hiện nay thì rõ ràng là cần phải có sự thống nhất.
Các quy định ra vào tại các địa phương.
Xung quanh vấn đề này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Xin chào bà.
Trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi thì xin mời bà và quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn của chương trình. Tôi đã tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh được 14 ngày. Khi về Quảng Trị cần những giấy tờ gì? Có được tự theo dõi tại nhà hay không? Hiện tôi đang làm giáo viên cho một doanh nghiệp kinh doanh đào tạo ngoại ngữ tại thành phố Bắc Ninh. Sau ngày 21 tháng
chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn của chương trình
Tôi đi từ Bắc Ninh, vùng không có dịch về Hà Nội, có bị cách ly hay không ạ?
Đã điều trị xong COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh về nơi lưu trú cách ly thêm 7 ngày.
Khi về quê An Giang thì có bị bắt buộc đi cách ly tập trung 21 ngày hay không?
Dịp nghỉ hè, gia đình tôi đã cho hai con về quê tại Thanh Hóa chơi với ông bà và bị mắc kẹt do giãn cách xã hội. Hiện tại Hà Nội đã áp dụng chỉ thị 15 từ ngày 21 tháng 9 nên chúng tôi muốn về quê đón con lên bằng xe máy. Vậy chúng tôi có thể xin giấy để về quê đón con? Vâng, những cái.
và bị mắc kẹt do giãn cách xã hội
hiện tại hà nội đã áp dụng chỉ thí mười năm từ ngày hai mươi một tháng chín

Giao lưu của một số người dân ở nhất là các vùng dịch về các địa phương thì còn.
Rất khó khăn. Thế thì ở đây tôi phải nói rằng.
Thứ nhất, chúng ta quản trị đất nước, ta điều hành đất nước phải bằng luật.
Ta quản trị ở các cái vùng từng địa phương, ta phải có những quy chế, có nguyên tắc.
Thế thì ở đây tôi nghĩ là trong cái trường hợp này ở đây chính phủ chỉ đạo rõ ràng rồi.
Mục tiêu của chúng ta giai đoạn hiện nay có hai cái mục tiêu.
Tức là chúng ta vừa làm kinh tế an toàn và chúng ta phải phòng chống dịch.
Thế thì bây giờ về phòng chống dịch, tôi nghĩ đây về nguyên tắc.
Ban chỉ đạo phòng dịch Trung ương cũng như là Thủ tướng chỉ đạo.
Tức là ta phải tuân thủ các những nguyên tắc của cái ban ấy đưa ra.
Tức là của Bộ Y tế đưa ra.
Ví dụ phòng thế nào là đủ, chống thế nào, thuốc gì.
Điều trị cách ly bao nhiêu ngày, F0 thì bao nhiêu F1 không.
Ai có quyền đi được trở về địa phương trong trường hợp nào.
Và ví dụ như là như thế nào là đủ điều kiện.
Tôi lấy ví dụ nếu tiêm đã thử xét nghiệm mà âm tính trong 72 giờ.
Thì phải thống nhất trong toàn quốc.
Hay là bây giờ nếu là đã chữa khỏi bệnh rồi.
Thì về chỉ cách ly, tự cách ly bao nhiêu ngày đấy.
Thì tôi nghĩ đây là vấn đề chỉ đạo toàn quốc.
Đây là cái này là Bộ Y tế với chức năng chính phủ giao.
Và đã có báo cáo và thành thống nhất.
Thì tôi nghĩ đây phải là xuyên suốt chỉ đạo trong toàn quốc.
Toàn quốc phải chấp hành.
Từng địa phương một có cái đặc thù riêng.
Tôi thông cảm điều đấy.
Nhưng mà về cái điều trị bệnh và phòng chữa bệnh.
Thì phải tuân thủ Bộ Y tế một cách tuyệt đối.
Không thể là mỗi địa phương lại thêm sinh thêm ra.
Gọi là đẻ thêm ra những cái gọi là cái luật phụ nữa để hành dân.
Đấy là tôi cho là cái điều rất là quan trọng.
Về mặt y tế, về phòng chữa bệnh, về thuốc thang, về điều trị, về cách ly.
Phải tuân thủ tuyệt đối cái chỉ đạo của chính phủ.
Thông qua cái ban phòng chống tham nhũng của chính phủ.
Thông qua Bộ Y tế.
Thế còn thứ hai là còn một vấn đề.
Thứ hai là vấn đề lưu thông.
Lưu thông hoặc là quản trị địa phương.
Thì tôi nghĩ rằng ở đây chúng ta đang là cái giai đoạn.
Gọi là công nghệ 4.0.
Tức là chúng ta chính phủ điện tử.
Chúng ta có thể dùng cái ta cũng có thể là quản toàn quốc được.
Tôi lấy ví dụ Bộ Giao thông có thể trình chính phủ.
Đưa ra một cái thẻ hoặc là một cái gì đấy.
Là có với điều kiện.
Người đã tiêm hai mũi vắc xin.
Là có quyền lưu thông trong các cái tỉnh trong toàn quốc.
Hay là nếu một mũi tiêm thì được thế nào.
Thì tôi đề nghị là phải thống nhất toàn quốc.
Mà cái này Bộ Giao thông có thể trình chính phủ.
Để chính phủ có một cái thống nhất để chỉ đạo toàn tỉnh.
Tôi chỉ trừ trong trường hợp chỉ cho phép.
Các địa phương làm khác cái chỉ đạo của trung ương, của chính phủ.
Trong trường hợp ví dụ trong liên huyện.
Có thể vì ở đây có ví dụ liên huyện.
Có cái huyện này nó đang có cái tâm dịch.
Nó đang phải khoanh vùng đỏ.
Thì là có những cái riêng thôi.
Nhưng những cái riêng ấy cũng không được vượt qua.
Không được trái lại với cái chỉ đạo của Chính phủ.
Và để làm ảnh hưởng đến người dân.
Vì tôi lấy ví dụ tức là nếu người dân.
Tâm dịch ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng ý đưa cho về rồi.
Mà đã tuân thủ đầy đủ các điều kiện Bộ Y tế.
Đến một tỉnh nào đấy các đồng chí lại ngăn lại.
Trong những trường hợp phải nói là tôi cho rằng.
Cái điều đó là không được phép.
Ở đây chúng ta phải đặt, chúng ta đã lấy rằng.
Nhà nước của ta là của dân, do dân, vì dân.
Phải lấy dân làm tâm điểm, lấy dân để mà phục vụ.
Thì tôi nghĩ là người ta đã tuân thủ đầy đủ.
Các cái quy định của Bộ Y tế rồi, của tất cả rồi.
Thì phải cho người ta vào và cho người ta về.
Cho nên tôi cho rằng tôi đề nghị.
Vì cái này có thể bộ.
Truyền thông, Bộ Thông tin Truyền thông vào cuộc luôn.
Tất cả các bộ vào cùng để ra một cái thẻ gì.
một cái thông báo chính thức của chính phủ
Cho quyết định ai có quyền lưu thông.
Lưu thông liên tỉnh thế nào, liên huyện thế nào.
Thậm chí là vượt đi các cái nước.
Thì thế nào? Tôi nghĩ là phải có cái thống nhất.
Chứ đừng để những chuyện mỗi nơi sinh ra một cái.
Rồi lại có lại lễ phép vua.
Lại thua lại làng và làm cho dân khổ.
Và tôi nghĩ không được phép như vậy. Dân đã.
Bây giờ một số vùng đã rất là căng thẳng để phải chống dịch.
Lại phải tiếp tục bây giờ chuẩn bị phục hồi.
Kinh tế nó nghĩa là căng thẳng lắm rồi.
Cho nên tôi nghĩ đừng làm thêm để khổ dân nữa.
Như bà cũng vừa phân tích.
Khá là cụ thể thì rõ ràng là.
Một số địa phương lại có những quy định khác nhau này.
Có địa phương thì không tiếp nhận công dân từ vùng có dịch về.
Hoặc là có địa phương thì yêu cầu là cách ly 7 đến 14.
Ngày hoặc là có địa phương thì lại cũng đồng.
Ý cho phép một số đối tượng ở vùng không có dịch trở về địa phương. Vậy theo bà.
Thì vì sao lại có cái sự bất đồng như vậy? Trước hết tôi phải nói rằng.
Cái này thì tôi cũng xin nói thẳng.
Tức là các đồng chí các địa phương nhận thức chưa đầy đủ.
Về trách nhiệm của mình, về quyền hạn của mình.
Các đồng chí là địa phương ở cấp dưới phải phục tùng cấp trên.
Tức chỉ phục vụ.
Phục tùng sự chỉ đạo của chính phủ.
Cái điều đó các đồng chí không được phép.
Tôi đã nói rồi, địa phương có những cái đặc thù riêng.
Nhưng chỉ linh hoạt trong cái phạm vi đấy thôi.
Chứ những nguyên tắc là phải chấp hành.
Nguyên tắc ví dụ chính phủ yêu cầu là.
Những người ở bộ là bộ đã.
F0 chẳng hạn đã khỏi bệnh mà về thì.
Về nhà cách ly 14 ngày chẳng hạn.
Là cứ phải cho họ vào chứ không thể không.
Chứ không để đến một cái biên giới của tỉnh.
Giáp ranh thì là bắt đầu lại ách lại.
Và tôi phải nói thật, những tôi đã theo dõi trên báo chí.
Trên truyền hình thì tôi thấy.
Tức là nhiều khi rất là phải nói rất là.
Sót bởi vì là.
Về quê hương mình, về cái nơi sinh ra.
Chôn rau cắt rốn mình về cái nơi thân thương nhất.
Mình đang phải nói là đang.
Đang phòng dịch này phải nói đang ở trong cái tâm trạng.
Phải nói là cũng đôi khi hoang mang hoảng loạn.
Thì về đến nơi lại không được vào.
Cái điều đó phải nói gây một cái cảm.
Một cái cảm xúc rất là đặc biệt đối với mọi người nhìn.
Khi nhìn thấy thế. Và tôi nghĩ rằng.
Chắc chắn đối với những người dân.
Mà ở cái khi đấy thì có cái tâm trạng rất đặc biệt.
Cho tôi mong rằng các địa phương.
Các đồng chí phải chấp hành cái lệnh của Chính phủ.
Tức là cái chỉ đạo của chính phủ.
Phải đưa bà con về từ vùng một.
Và chấp hành đầy đủ những cái lệnh.
Mà cái nguyên tắc mà Bộ Y tế đã đưa ra.
Tôi nghĩ chắc chắn chúng ta sẽ phòng chống dịch.
Chứ không thể có điều kiện là ngụy biện bằng bất kỳ một giá nào.
Để ngăn dân lại không cho về. Dạ vâng, như vậy là.
Rõ ràng là rất là cần thiết chúng ta phải có những cái quy định cụ thể.
Về cái việc thống nhất.
Tất cả các quy định đó.
Ví dụ như là cái việc ra vào giữa các tỉnh thành phố.
Hay là các vùng có dịch thì rõ ràng là cần.
Những cái quy định thống nhất nhất để.
Không làm khó cho người dân cũng như là doanh nghiệp đúng không ạ?
Cái điều đó tôi nghĩ là nên có.
Cái thống nhất, thống nhất chung.
Và tôi nhân đây xin đề nghị này, các tỉnh có thể.
Là xây dựng các cái bản đồ phòng và chống dịch.
Vùng nào là vùng đỏ, vùng cam, vùng vàng.
Hay là vùng xanh đấy.
Và tôi nghĩ là thông báo luôn cho nhau.
Ví dụ như là có thể là An Giang.
thông báo cho thành phố hồ chí minh
Tôi thế này và trở thành Hồ Chí Minh thông báo luôn là có bao nhiêu người của An Giang đấy.
Thì họ sẽ như thế này, tình trạng họ như thế này.
Và chúng tôi sẽ đưa về ngày này.
Tôi nghĩ bây giờ bằng kỹ thuật số làm cái này không.
Không mất nhiều thời gian.
Làm được để đỡ mất thời gian cho dân.
Tôi nghĩ cái này các đồng chí có thể làm được.
Và tôi kiến nghị chúng ta.
Bây giờ còn phải còn gọi là phải là sống với lại gọi là.
Virus lâu dài.
Nhưng mà sống trong an toàn.
Sống để chúng ta vẫn lao động được.
Thì tôi nghĩ có lẽ nên các tỉnh.
Nên xây dựng các cái bản đồ như thế, bản đồ như vậy.
Và cuối cùng ta có thể là thành lập ra.
Mỗi một tỉnh có giao cho một vài đồng chí đấy.
Phụ trách cái chuyện cái mảng đón tiếp người.
Đừng để họ tủi thân khi họ đến.
Giáp danh tỉnh nhà rồi không được về.
Mà điều đó gây một cái.
Phải nói cái cảm xúc nó không hay lắm.
Cho nên tôi xin kiến nghị các đồng chí cố gắng đi.
Bây giờ cũng thôi muộn còn hơn không.
Vừa rồi chúng ta có cái lỡ cái gì chúng ta rút kinh nghiệm.
Tới ta phải sửa và ta phải làm tốt.
Để tất cả những người dân ở vùng nào đấy.
Khi mà không có việc làm.
Ở những cái thành phố lớn họ muốn về.
Họ phải được đón tiếp đầy đủ và họ được phải bố trí.
Công ăn việc làm, họ phải tạo mọi điều kiện.
Bởi vì tôi về quê hương tôi và tôi về chùa.
Khế ngọt của tôi mà tại sao tôi lại không được như thế?
Tới đây thì có thể là.
Chúng ta sẽ ra những cái quy định chung.
Thống nhất. Thế nhưng thực tế thì.
Cũng có thể là sẽ không tránh khỏi cái việc.
Nảy sinh là dù đã có quy định chung rồi.
Thế nhưng mà mỗi địa phương lại có.
Những cái hiểu khác nhau hoặc là thực hiện khác nhau.
Vậy để tránh điều này thì theo bà chúng ta cần.
Phải có cái sự kiểm tra và giám sát.
Như thế nào? Vâng, cái việc mà.
Giám sát để các cái địa phương.
Và các cái cấp dưới của mình.
Thực hiện như thế nào, đấy là một việc vô cùng quan trọng.
Chính vì thế tôi mới thấy giai đoạn vừa rồi.
Chính phủ chỉ đạo thậm chí là online.
Trực tuyến đến tận phường xã tôi cho.
Cái là cái rất có tác dụng, tức là.
Mọi cái chỉ thị nó đến tận người dân, nó đến tận.
Cấp dưới cùng, tức là không cần phải.
Thông qua các cấp trung gian nữa để cho hiểu sai.
Cho nên tôi cho là việc đầu tiên là.
Cái việc ấy là phải giám sát, tăng cường giám sát.
Với thứ hai nữa là tôi nghĩ là.
Trong cái việc này phải minh bạch ra.
Tôi đề nghị chính phủ và cho yêu cầu.
Các tỉnh minh bạch ra tất cả những chuyện mình chỉ đạo.
Thế nào, mình làm như thế nào hiện giờ.
Mình như thế nào để cho tôi nghĩ là để.
Một là để cho cái sự chỉ đạo chính phủ nó sát hơn.
Hai nữa là để cho người dân trong địa phương.
Cũng biết rằng địa phương mình lãnh đạo.
Địa phương mình làm như thế nào. Hai nữa là.
Người dân ở địa phương mình nhưng mà lại đang.
Làm việc ở tất cả các nước cũng hiểu.
Rằng tỉnh mình thế nào, địa phương nào.
Mình về hay mình không về, mình sẽ lựa chọn.
Tôi nghĩ là đến cái chuyện này nó rất là quan trọng.
Bởi vì tôi nghĩ là trong giai đoạn vừa rồi tôi.
Không phải tất cả các bà con.
Đi làm ở thành phố Hồ Chí Minh, ở Đà Nẵng.
Ở đâu đấy, tức là muốn về đâu bởi vì là.
Họ đi lập nghiệp nhưng mà đến lúc mà.
Họ gọi là cơm hàng cháo chợ rồi.
Nó không an tâm nữa thì không còn để.
Đến lúc không còn đủ điều kiện.
Để sống lại ở những thành phố lớn nữa thì họ.
Buộc phải về quê, quay về quê. Thế cho nên là.
Trong trường hợp này tôi nghĩ là nên.
Có cái chỉ đạo rất là sát sao.
Mà cái này tôi nghĩ là có lẽ tôi kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ là nên có sự kiểm tra.
Thậm chí ta lại kiểm tra online, ta lại.
Vi hành nó vi hành đột xuất chẳng hạn.
Lại phát hiện ra và tôi nghĩ trên cơ sở.
Chỉ có bằng thực tế thì mới uốn nắn.
Mới nhanh, xử lý mới nhanh và cuối cùng.
Cũng sẽ là bài học răn đe.
Cho tất cả những nơi khác mà khi chưa làm chuẩn.
Chưa chấp hành chuẩn những cái nguyên tắc.
Những chỉ đạo ở trên mà ở dưới.
Cứ đẻ ra thêm những cái phiền hà cho dân.
Thì tôi cho là cái điều đó là không.
Không nên. Vâng, hiện nay thì.
Cũng không ít người dân khi mà ra vào.
Các tỉnh thành phố thì đã phải quay đầu.
Do là không đủ các cái giấy tờ theo quy định.
Như vậy thì người dân cũng vừa cảm thấy khó khăn.
Và cũng vừa cảm thấy là mất thời gian đúng không ạ?
Vậy theo bà thì chúng ta cần có.
Những cái khuyến cáo sớm hơn và đầy đủ.
Hơn như thế nào để không gây khó cho cả.
Người dân cũng như là các cơ quan chức năng.
Vâng, tôi như tôi đã kiến nghị, tức là tôi nghĩ kiến nghị.
Trong một số các chuyện một cái giấy tờ.
Cái gì có thể thống nhất toàn quốc cũng nên thống nhất đi.
Để cho người dân chỉ cầm một cái giấy tờ tôi.
Tôi lấy ví dụ như cái thẻ căn cước tôi có thể cầm.
Tôi đi tất cả các nơi, tôi vào sân bay.
Được, tôi đi ra bến ô tô được, tôi đi.
Cái gì được tôi đưa ra thẻ căn cước tôi vào.
Ngân hàng cũng được, tôi nghĩ nên nghiên cứu ra.
Trong trường hợp mà cái chống phòng dịch này.
Thì nên có cái thẻ gì để cho người dân.
Có thể cầm cái thẻ đấy, có thể là.
Sử dụng được một cách rất tiện lợi mà không phải.
Xin xỏ nhiều cái chuyện giấu má.
Các thứ đấy là một mà ta vẫn.
Quản lý được tốt, cho nên tôi nghĩ cái này.
Nó phải đi song song với chuyện công nghệ thông tin.
Ta cho cái thẻ đấy nhưng trong cái lưu trữ.
Của ta có đủ thì cái thẻ đấy bấm lên.
Chiếu vào đây là hiện tên tôi rồi.
Biết tình trạng bệnh của tôi ra sao, tôi là.
Ở đâu đến tôi ra thì tôi cho là có lẽ.
Các đồng chí nên nghiên cứu có một cái thẻ như thế.
Để cho người dân được cầm. Thế là nhưng còn.
Cái thẻ vaccine thì tất nhiên riêng rồi, nhưng cái thẻ.
Để mà người dân Việt Nam chúng ta có thể.
Lưu thông trong Việt Nam, chúng ta còn đi làm.
Trong Việt Nam chúng ta còn sống rất là.
Bình yên nhưng an toàn ở trong Việt Nam tôi nghĩ.
Nên nghiên cứu một cái loại thế. Thế và chúng ta.
Đã nghiên cứu hai nữa là.
Đã nghiên cứu ra trong trường hợp cái thẻ mà có giá trị.
Như vậy thì lại phải bảo mật rất tốt và là phải.
Quản lý rất tốt, không lại giả.
Lại bán lại mua lại trở lại hiện tượng.
Ra lại sinh ra tệ nạn xã hội cho nên.
Tôi cho rằng cái này nó song song hai việc.
Ta nghiên cứu ra cái mới, ta cấp cho dân.
Càng thuận lợi bao nhiêu thì chúng ta.
Lại phải có cái bảo mật tốt bấy nhiêu để chúng ta.
Quản thẻ đến được những người nào cần.
Chứ không phải là thẻ đến người không cần hoặc là.
Để đến nỗi mà thẻ không đến được người dân.
Để dân cần quá lại phải đi mua lại phải.
Có sinh nó giả dối thì tôi cho đấy là chuyện rất là quan trọng.
Vâng, cảm ơn bà về cuộc trao đổi vừa rồi.